Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, trước tai biến vaccine xảy ra vừa qua tại Bắc Giang, Sở Y tế Bắc Giang mới đây đã họp hội đồng chuyên môn để đánh giá về tai biến trong quá trình sử dụng vaccine phòng COVID-19.
Đưa thông tin về trường hợp nam sinh tử vong sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Hội đồng chuyên môn kết luận nguyên nhân học sinh tử vong sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Mới đây, Sở Y tế Bắc Giang đã ban hành văn bản số 411 thông tin về trường hợp bệnh nhân diễn biến nặng, tử vong sau tiêm vaccine phòng COVID-19.
Sở Y tế đã tổ chức họp hội đồng chuyên môn để đánh giá tai biến trong quá trình sử dụng vaccine phòng COVID-19.
Sau khi xem xét, phân tích đánh giá các yếu tố, hội đồng chuyên môn thống nhất kết luận nguyên nhân dẫn đến diễn biến nặng của bệnh nhân T là phản vệ độ 4 do phản ứng quá mẫn của cơ thể với vaccine phòng COVID-19 Pfizer.
Hội đồng chuyên môn loại trừ nguyên nhân do chất lượng vaccine, thực hành tiêm chủng.
Theo đó, vào hồi 10 giờ 27 phút sáng ngày 24 tháng 11, em CMT, sinh ngày 16 tháng 8 năm 2005, học sinh trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2.
Địa chỉ tại thôn Rèm, xã Giáo Liêm, huyện Sơn Động. Tiền sử bệnh tật, dị ứng, không. Được tiêm vaccine phòng COVID-19 Pfizer.
Điểm tiêm lưu động tại trường Trung học phổ thông Sơn Động số 2 theo kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi của tỉnh Bắc Giang.
Sau tiêm khoảng 20 phút, bệnh nhân xuất hiện dấu hiệu mệt mỏi, choáng váng, mạch 89 lần trên một phút, huyết áp 130 trên 80.
Tiếp đó, bệnh nhân xuất hiện tức ngực.
Khó thở nhiều, đã được xử trí cấp cứu và chuyển đến khoa cấp cứu của Trung tâm Y tế huyện Sơn Động.
Tại trung tâm y tế huyện Sơn Động, bệnh nhân T diễn biến nặng rất nhanh, xuất hiện các cơn ngừng tuần hoàn.
Nhận được thông tin trên, Sở Y tế Bắc Giang đã chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh hỗ trợ tư vấn chuyên môn qua điện thoại và cử ngay kíp cấp cứu.
Gồm các bác sĩ chuyên ngành hồi sức tích cực hàng đầu của tỉnh và các phương tiện, trang thiết bị hồi sức cần thiết, khẩn trương đến hỗ trợ cho trung tâm y tế huyện Sơn Động.
Bệnh nhân được các y bác sĩ xử trí tại chỗ bằng việc thở oxy, adrenaline 1 mg trên 1 ml, nhân 1 trên 2 ống, tiêm bắp tay cách nhau 5 phút bởi sau tiêm, các triệu chứng không thuyên giảm, thiết lập đường truyền tĩnh mạch natri clorid 0,9%.
Sau đó, bệnh nhân được chuyển lên trung tâm y tế.